Tối qua ngày 17 tháng 9, một căn nhà 4 tầng trên đường Nguyễn Đình Chiểu, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Khiến cho hàng chục hộ dân hoảng loạn, rất may không có thiệt hại về người.
Đám cháy bùng phát khoảng 18 h 15 ở tầng 4 căn nhà nêu trên. Chỉ sau ít phút, lửa bốc lên cuồn cuộn.
Nhiều người dân cho biết, trước khi xảy ra cháy, bên trong căn nhà phát ra tiếng nổ lớn, nhiều người tháo chạy ra ngoài truy hô.
Được biết căn nhà này chứa nhiều phế liệu, đồ vật liệu dễ cháy và tầng 4 là gác gỗ, sàn gỗ nên đám cháy lây lan nhanh.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tiếp cận phá cửa sổ, đập tường từ hai bên để phun nước dập lửa không để cháy lan.
Vụ việc may mắn không có thương vong về người, nguyên nhân ban đầu được xác định do chập điện gây hỏa hoạn.